Nhắc lại ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại hội nghị trực tuyến với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa mười bốn.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cần phải chú ý công tác đảng trong khối nhà nước.
Đây là việc quan trọng bởi xây dựng Đảng là làm cho cơ quan nhà nước vững mạnh.
Nếu buông lỏng thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cán bộ đảng viên, nhất là một số chính quyền địa phương.
Trong chỉ đạo cần quan tâm hơn đến khối xã hội.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ GDP cả năm đạt 7,0.
Và các chỉ tiêu đã đạt và vượt kế hoạch đề ra trong năm 2015.
Là nhờ tinh thần đoàn kết, quyết tâm sáng tạo, quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Những khát vọng, những mục tiêu để đưa đất nước tiến lên.
Nhất là trong năm 2019, năm kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Trong đó có ước vọng xây dựng đất nước gấp 10 lần.
Đây là ước vọng chính đáng mà chúng ta cần cố gắng tổ chức thực hiện.
Thủ tướng đề nghị các cấp ngành địa phương cần phải truyền tải đến cán bộ công chức.
Trong hệ thống hành chính nhà nước và đến nhân dân những khát vọng vượt khó vươn lên.
Với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm của sự phát triển.
Do vậy, phải làm sao để chính quyền và người dân gần nhau hơn.
Cái bệnh quan liêu, xa dân, bệnh tham nhũng, đặc quyền đặc lợi.
Đặc biệt là tham nhũng vặt, mất lòng tin của nhân dân.
Ngành y tế, ngành giáo dục, ngành văn hóa, các ông chí có nhiều thành công.
Tôi đồng ý cần phải động viên nhiều cái kết quả quan trọng này.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta đang quản lý những đơn vị sự nghiệp công rất lớn.
Trong bệnh viện, trong trường học, trong việc này việc khác, trong xin công việc.
ở bộ này bộ kia ở tỉnh nào tỉnh kia
Kia, ở tỉnh nào tỉnh kia, còn cái.
Nạn tham nhũng vặt không?
Đến xã, đến quyền, xin giấy tờ cần phải phong bì phong bao không?
Những câu hỏi nhức nhối như vậy đối với người dân.
Theo điều tra xã hội học, chúng ta phải khắc phục.
Thủ tướng nêu rõ, cần phải đẩy mạnh phát triển doanh nghiệp.
Bởi chính doanh nghiệp giải quyết việc làm, tăng thu ngân sách, giúp tăng trưởng GDP.
Kể cả hợp tác xã và hộ cá thể cũng cần có những chỉ đạo.
Để khối doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong điều hành quản lý.
Đó là sức chống chịu của nền kinh tế có hạn khi mà tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Bên cạnh một số địa phương chuyển đổi mô hình tăng trưởng thành công.
Thì nhiều địa phương, nhiều ngành lại tăng trưởng chậm bởi bản cũ chép lại.
Sản xuất kinh doanh còn nhiều khó khăn.
Với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhưng một bộ phận cư dân vẫn còn đói cơm nhạt muối.
Nhất là những vùng sâu, vùng xa, vùng thiên tai.
Vấn đề bạo lực học đường, tín dụng đen, xã hội đen vẫn còn tồn tại.
Do vậy cần phải có biện pháp xử lý quyết liệt hơn.
Kỷ cương hành chính ở một số cơ quan trung ương và địa phương vẫn còn tồn tại.
Giải quyết công việc chậm trễ kéo dài để người dân và doanh nghiệp kêu ca.
Môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách hành chính cũng còn nhiều bất cập.
Nhiều nhà đầu tư họ lắc đầu về cái sự ứng xử của chúng ta trong phát triển.
Gây khó khăn rất nhiều.
Cái này ảnh hưởng trực tiếp đến địa phương.
Đến môi trường kinh doanh.
Trên nóng dưới lạnh là như thế nào?
Cấp lãnh đạo bộ, cấp lãnh đạo tỉnh thì tốt.
Nhưng cấp huyện thì sao, cấp sở thì sao, cấp vụ thì sao, cấp cục thì sao?
Các đồng chí bộ trưởng, các đồng chí chủ tịch tỉnh có kiểm soát cái hệ thống này được không?
Thì vẫn thể thay đổi được tình hình không chứ.
Còn chúng ta chỉ hô hào trên cấp trên không.
Nó tăng trên không thì không ăn thua đâu.
Thủ tướng nêu rõ.
Thực tiễn cho thấy cấp ủy chính quyền, cá nhân người đứng đầu ở đâu tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành quyết liệt.
Cụ thể, sâu sắc, đổi mới sáng tạo.
Chủ động, linh hoạt, dám nghĩ, dám làm.
Cùng với sự gương mẫu trách nhiệm.
Vì lợi ích chung thì ở đó đạt được kết quả tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu.
Cần phải phát huy thúc đẩy mạnh mẽ.
Đổi mới sáng tạo trong toàn xã hội.
Đối với hệ thống hành chính nhà nước.
Và khu vực sản xuất kinh doanh.
Tìm mọi giải pháp xóa bỏ các rào cản.
Khơi thông mọi nguồn lực.
Phát huy tinh thần tự hào dân tộc.
Tạo ý chí vươn lên mạnh mẽ trong mọi tầng lớp xã hội.
Để tạo động lực mới thúc đẩy tăng trưởng trong năm 2019 và thời gian tới.
Bên cạnh đó.
Cũng cần phải phân cấp giao quyền.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng.
Làm trong sạch bộ máy.
trong năm hai nghìn mười chín
Phải ra soát lại toàn bộ các thể chế.
Các quy định pháp luật.
Bảo đảm công khai minh bạch.
Tạo môi trường không tham nhũng.
Bảo vệ doanh nghiệp.
Doanh nhân làm ăn chân chính.
Và những cán bộ công chức viên chức.
Để họ yên tâm cống hiến cho sự nghiệp chung của đất nước.
Không vì chống tham nhũng mà trì trệ trong hành động.